Phát biểu vào sáng nay tại Đại hội đại biểu toàn quốc khóa 9 của Hội Điện ảnh Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng cần có đầu tư bài bản, đủ ngưỡng cho hạ tầng kỹ thuật của ngành điện ảnh, ngành văn hóa.
Trong quá khứ, điện ảnh Việt Nam đã góp phần vào chiến thắng chung của cả dân tộc trong hai cuộc kháng chiến cứu nước.
Bước vào thời kỳ đổi mới, điện ảnh nước nhà đối diện với nhiều thách thức cũng như đứng trước những cơ hội chưa từng có.
Phó Thủ tướng yêu cầu đại hội tập trung trí tuệ, bầu ra ban chấp hành khóa mới xứng tầm với yêu cầu cao hơn của nền điện ảnh nước nhà.
Đại hội đã bầu ra 15 đồng chí vào Ban chấp hành Hội Điện ảnh Việt Nam khóa 9, nhiệm kỳ hai nghìn.
Phó Thủ tướng đề nghị các bộ ngành, trực tiếp nhất là Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cùng các cấp chính quyền địa phương quan tâm phối hợp, tạo điều kiện để Hội Điện ảnh, ngành điện ảnh hoàn thành sứ mệnh cao cả của mình.